Thưa quý vị, với các hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trương Thị Sen, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Vào tháng 10 năm 2019, bà Hà Thị Lệ Phương trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thỏa thuận với Sen mỗi người góp 750 triệu đồng mua ba thửa đất tại xã Cư Brau, tỉnh Đắk Lắc.
Sau khi đặt cọc thì bà Phương đã chuyển cho Sen 560 triệu đồng để thanh toán tiền mua đất.
Vào ngày mười tháng 10 năm 2019, các bên tới văn phòng công chứng để làm các thủ tục liên quan.
Tại đây thì chỉ có Sen trực tiếp làm thủ tục với chủ đất và hai bên đã ký kết hợp đồng ủy quyền về việc mua bán ba thửa đất.
Quá hẹn thì bà Sen không trả đủ 1,3 tỷ đồng nên vợ chồng chủ đất đã lấy lại hợp đồng chuyển nhượng.
Sau đó để bà Phương tin tưởng, Sen đã đặt làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên bà Phương.
Đối với số tiền mà bà Phương đã đưa, Sen chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Lưu Na.
Sinh năm 1987 và Nguyễn Trọng Duy sinh năm 1978.
Cùng chú tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra, từ năm 2021 đến nay, Na và Duy cho khoảng 76 người trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vay hơn 9 tỷ đồng.
Với lãi suất 120 180% một năm, đã thu lợi bất chính hơn 1,5 tỷ đồng.
Quá trình cho vay thì khi người vay chậm trả tiền, các đối tượng đăng bài bôi nhọ danh dự của người vay.
Đăng lên trang mạng xã hội Facebook, đồng thời gọi điện thoại đe dọa.
Gây sức ép để lấy tiền, gây lo lắng và bức xúc trong nhân dân.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam đã tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Lina và Nguyễn Trọng Duy để mở rộng điều tra.
Còn tại Lâm Đồng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Đức Trọng.
Vừa triệt phá đường dây buôn bán tàng trữ pháo nổ với quy mô lớn trên không gian mạng trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát xác định một nhóm đối tượng tại địa bàn huyện Đức Trọng.
Có hoạt động buôn bán pháo nổ trên không gian mạng, hoạt động có tổ chức chặt chẽ, tinh vi trong liên lạc.
Ban chuyên án đã triển khai lực lượng và tổ chức mật phục bắt quả tang đối tượng Lê Huy Tuyên.
Chú tại huyện Đức Trọng đang tiến hành giao dịch với Lê Minh Trực cùng chú tại huyện Đức Trọng.
Tại một ngôi nhà trên đường Bạch Đằng, thị trấn Liên Nghĩa.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ nhiều loại pháo gồm pháo dây, pháo banh, pháo ông sư.
Pháo hoa dạng ống dài cùng với pháo hoa nổ các loại 36 viên, 49 viên và 100 viên.
Tổng trọng lượng thu giữ hơn 620 kg.
Bước đầu thì Trực khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua thông qua mạng xã hội Facebook.
Nhằm mục đích bán lại để kiếm.

Lực lượng nghiệp vụ Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi.
Vừa bắt giữ một tàu vận tải về hành vi mua bán xăng dầu không có hóa đơn chứng tử.
Thu giữ tăng vật trên 2 lít dầu đeo.
Qua tuần tra, lực lượng nghiệp vụ phát hiện tàu Hải Hà 558 do ông Trần Danh Thân.
Trú tại tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng, neo đậu tại vùng nước cảng biển Dung Quất, Quảng Ngãi.
Đang thực hiện hành vi sang chiết dầu cho một tàu cá.
Khi lực lượng tuần tra tiếp cận truy đuổi.
Thì tàu cá lợi dụng đêm tối và thời tiết xấu bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tiến hành kiểm tra mặt nước biển vị trí tàu Hải Hà 558 neo đậu.
Lực lượng tuần tra trục vớt thu giữ hơn 2 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử.
Sau đó thì đã tiến hành niêm phong, thu giữ để điều tra làm rõ.
Vùng Cảnh sát biển 1 vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Trên vùng biển huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Trước đó tại khu vực biển.
Phía tây đảo Bạch Long Vĩ, tổ công tác của vùng cảnh sát biển 1.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng kiểm ngư, công an và bộ đội biên phòng trên đảo Bạch Long Vĩ.
Phát hiện và kiểm tra tàu cá mang số hiệu QN 3576 TS gồm 9 thuyền viên do ông Nguyễn Xuân Tuyên, 52 tuổi.
Trú tại 24 G2 Phạm Bá Trực, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu cá đang vận chuyển trái phép khoảng trên 15 kg thuốc nổ dạng bột màu trắng.
Kíp nổ, 5 mét dây cháy chậm và các phụ kiện nổ khác.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ của tàu và số vật liệu nổ nêu trên.
Bên cạnh đó thì có 6 thuyền viên không có giấy tờ tùy thân và bằng cấp chuyên môn nghiệp vụ.
Theo lời khai thì số thuốc nổ, kíp nổ trên được Nguyễn Xuân Tuyên mua tại khu vực biển Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Từ một đối tượng không quen biết mang ra biển với mục đích sử dụng để đánh bắt hải sản.
Tiến hành kiểm tra một tạp hóa trên địa bàn.
Tại xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, công an huyện Đam Rông đã phát hiện cơ sở này đang tàng trữ trái phép nhiều cá thể động vật hoang dã.
Chủ tạp hóa trên do bà Vũ Thị Hoa, 43 tuổi làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng kiểm tra và phát hiện một cá thể mèo rừng nhóm 2B, 10 cá thể khỉ, một cá thể rắn, một cá thể chồn.
Một cá thể giòn đá hay còn gọi là con hòn và nhiều bộ phận của các cá thể động vật hoang dã khác.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, thu giữ các tang vật.
Để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc được công an huyện Đam Rông xử lý ngay trong ngày đầu ra quân thực hiện kế hoạch cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và các lễ hội đầu xuân trên địa bàn huyện.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
vừa tiến hành xử phạt vi phạm hành chính đối với trương văn tài sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1988, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận về hành vi vận chuyển tôm giống không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Đồng thời tổ chức tiêu hủy số tôm giống trên theo quy định.
Trước đó, trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước Long.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 85C 01904 do tài xế Trương Văn Tài điều khiển.
Đang vận chuyển 2,7 triệu con tôm giống, không có giấy chứng nhận kiểm dịch nên đã lập biên bản thu giữ.
Thưa quý vị, hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng gần sáng vào sáng mai ngày 19 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì sẽ ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ và một số nơi ở Nam Trung Bộ.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An, trời tiếp tục rét đậm, vùng núi rét hại, ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, trời rét.
Để chủ động ứng phó với rét đậm và giảm thiểu thiệt hại.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh đề nghị các địa phương đơn vị theo dõi sát diễn biến thời tiết.
Thông tin kịp thời đến chính quyền và nhân dân, chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, nhất là người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét mùa đông.
Tuyệt đối không được sưởi ấm bằng đốt than củi trong phòng kín nhằm chống ngộ độc khí CO và tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân và gia đình.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng chống giá rét, bảo vệ sức khỏe cho đàn vật nuôi.
Chính quyền địa phương và bà con nông dân đã chủ động triển khai nhiều biện pháp như che chắn, giữ ấm chuồng trại, dự trữ nguồn thức ăn.
Bà con cũng thường xuyên dọn dẹp chuồng trại nhằm hạn chế phát sinh và lây lan dịch bệnh trong những đợt mưa rét này.
Chính quyền cũng hướng dẫn người dân về công tác phòng chống dịch bệnh cho gia súc, gia cầm, thủy sản, che phủ, che chắn, tưới nước, bón phân, giữ ẩm đối với sản xuất lúa, rau màu, cây trồng khác.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, gọi tắt là Mười Tường.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, 6 năm tù về tội trốn thuế, 13 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho hai tội đối với bị cáo Hạnh là 19 năm tù. Nguyễn Văn Võ trú tại tỉnh An Giang 11 năm tù và Nguyễn Văn Sang trú tại tỉnh An Giang 10 năm tù cùng về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2020, Nguyễn Thị Kim Hạnh thông qua công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu Hạnh Phát và hộ kinh doanh Hạnh Phát do Hạnh thành lập và điều hành hoạt động kinh doanh mua bán đường.
Nhưng không lập sổ kế toán.
Không xuất hóa đơn khi bán hàng, kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra để trốn thuế tổng số tiền hơn 755 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hạnh sử dụng nguồn tiền trốn thuế chuyển vào tài khoản ngân hàng của Nguyễn Văn Võ số tiền hơn 3,5 tỷ đồng để Võ nuôi cá, gửi tiết kiệm.
Chuyển vào tài khoản của Nguyễn Văn Sang số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để Sang làm từ thiện nhằm che giấu nguồn tiền buôn lậu đường và trốn thuế là đã thực hiện hành vi rửa tiền.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn tuyên.
Hình phạt bổ sung đối với bị cáo Hạnh, Võ, Sang, mỗi bị cáo 100 triệu đồng.
Buộc bị cáo Hạnh giao nộp lại số tiền trốn thuế cho ngân sách nhà nước là hơn 755 tỷ đồng.
Các bị cáo Võ Sang giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 4,8 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ra quân thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Kế hoạch ra quân bắt đầu.
Từ ngày 18 tháng 12 năm 2023 đến hết tháng 2 năm 2024.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội yêu cầu công an các quận, huyện, thị xã triển khai tổng thể đồng bộ các biện pháp.
Nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở và chủ động nhận diện, dự báo chính xác tình hình, đối tượng và những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn toàn thành phố, trên từng lĩnh vực chuyên đề.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, nâng cao cảnh giác, phòng ngừa tội phạm, phòng ngừa phát hiện, giải quyết kịp thời các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân ngay từ khi mới hình thành.
Không để phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật, các điểm nóng về an ninh trật tự.
Sau lễ ra quân, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai thực hiện ngay các chuyên đề chống ùn tắc giao thông như xử lý xe cồng kềnh, xe dừng đỗ, các vi phạm trực tiếp liên quan đến an toàn giao thông.

sau lễ giao quân công an tp hà nội đã triển khai thực hiện ngay các chuyên đề chống ủn tắc giao thông như xe dừng đỗ các vi phạm trực tiếp liên quan đến an toàn giao thông